Ra cái sự rơi xuống trên đường tiết niệu, nó làm cho tổn thương niệu quản, nó có thể gây chảy máu. Thế nhưng mà cũng có thể là từ từ nó tắc bán phần, nó nước nó tiểu nó vẫn lách được, nó chỉ đau mỏi ê ẩm thôi rồi cũng không đi. Thế không đi sau ngày nó mới bít thận thận và thận hỏng từ từ và gây xơ thận và gây huyết áp. Có những bệnh nhân đến với chúng tôi ấy là đến vì huyết áp cao. Sau khi cho đi thăm khám siêu âm để tìm nguyên nhân huyết áp cao thì mới lộ ra là có cái sỏi ở đường niệu quản.
Và nó đã biến chứng làm cho thận bị ảnh hưởng, gây ra cái cao huyết áp do thận gây ra.
Dạ vâng, theo các bác sĩ chia sẻ thì bệnh sỏi thận nếu mà không được điều trị sớm thì vẫn có thể gặp những biến chứng.
Tuy nhiên thì nhiều người còn khá chủ quan. Vậy thì bác sĩ có thể nói rõ hơn về những biến chứng thường gặp ạ?
Khi cái kích thước nó từ 7 mm đến 1 cm thì nó.
Rơi xuống niệu quản nó gây tắc nghẽn.
Và khi nó gây tắc nghẽn như vậy thì nó sẽ gây ra những cái biến chứng dẫn đến hỏng thận.
Nó có thể dẫn đến suy thận cấp nếu hai bên thận đều có sỏi rơi xuống và gây bít tắc.
Hoặc nó có thể làm hỏng một bên thận nếu như người bệnh không nghĩ là đau do sỏi thận mà lại nghĩ đau do lưng rồi cho nó qua ngày đi.
Và sau đó cái đau đó chỉ sau 6 tháng, một năm thì cái thận nhiều khi nó hỏng do ứ nước.
Theo như các bác sĩ khuyến cáo thì bệnh sỏi thận nếu mà không được điều trị sớm thì vẫn có thể gặp những biến chứng nguy hiểm.
Tuy nhiên hiện nay thì nhiều người còn khá chủ quan đối với bệnh này.
Vậy bác sĩ có thể cho biết là hiện nay thì bệnh viện đang áp dụng những cái phương pháp điều trị tối ưu ra sao ạ?
Cái tán sỏi qua da và đặc biệt là gần đây là cái tán sỏi qua da bằng đường hầm nhỏ, kim nhỏ.
Thì bệnh viện Tâm Anh chúng tôi đã áp dụng thành thường quy rồi.
Và với cái tán sỏi qua da với sử dụng laser công suất lớn thì tất cả cái mọi sỏi ở trong bể thận kích thước có thể từ 1 phân hoặc có thể từ đến 5 phân.
Chúng tôi cũng làm cho nó tan rã ra và sau đó hút nó ra ngoài qua một cái đường hầm chọc qua da dưới định vị của siêu âm hoặc định vị của Siam X quang đấy.

Sau khi tiếp cận được vào sỏi thì có hệ thống phá bằng laser, và qua phá xong đến đâu thì có máy hút rửa và lấy tận toàn bộ cái hệ sỏi ở trong thận ra ngoài.
Vâng, bác sĩ có thể đưa ra những cái lời khuyên cho người bệnh về cái chăm sóc cũng như là theo dõi sức khỏe sau khi mà đã tán sỏi rồi ạ.
Ăn uống làm sao tránh cái sự mất cân bằng.
Ăn phải có chất xơ.
Chứ ăn nhiều thịt, nhiều đạm.
Mà nó tạo nên nhiều tinh thể oxalat canxi rồi phốt pho, thì cái chế độ đó dễ gây ra cái lắng đọng và làm cho tạo sỏi.
Ngoài ra nữa, cái vấn đề nhiễm trùng có thể ở tại do sỏi gây nên, mà nhiễm trùng có thể do ngược dòng từ cơ quan sinh dục ngoài bị viêm ngược lên mà không được điều trị kịp thời.
Nó cũng tạo nên cái thay đổi môi trường kiềm toan của nước tiểu và làm cho dễ gây ra sỏi tại chỗ.
Tôi nhắc lại, uống đủ nước ngày, người lớn là phải 2 lít nước một ngày và chia đều trong ngày.
Thì lúc đó thì những cái nguy cơ để mà tái phát sỏi nó sẽ giảm đi rất nhiều.
Dạ vâng, xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa.
Rồi ạ.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo thầy thuốc ưu tú, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thế Trường, Phó trưởng khoa tiết niệu Nam học, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Cùng với sự phát triển của y học hiện đại, các kỹ thuật điều trị sỏi đã có rất nhiều sự thay đổi.
Theo hướng có lợi cho người bệnh như giảm bớt đau đớn, không gây sẹo, rút ngắn thời gian nằm viện, nhanh phục hồi và dễ chăm sóc.
Vì vậy, việc điều trị sớm là vô cùng quan trọng.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.